Các hoạt động của năm APEC 2017 đã chính thức được bắt đầu với các phiên họp tại hội nghị lần thứ nhất các quan chức cao cấp APEC SOM 1 đang diễn ra tại Nha Trang, Khánh Hòa.
Và trong chương trình thời sự ngày hôm nay, chúng tôi xin mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu rõ hơn vai trò của các quốc gia ASEAN đối với APEC, đặc biệt là vai trò và đóng góp của Việt Nam, một thành viên có trách nhiệm trong khối.
Tháng 1 năm 1989, Thủ tướng Úc Bob Hawke đưa ra lời kêu gọi kiến tạo một sự hợp tác kinh tế hữu hiệu hơn cho toàn vùng châu Á và Thái Bình Dương.
Kết quả của lời kêu gọi này là hội nghị đầu tiên của APEC tổ chức tại Canberra, Úc vào tháng 10.
Hội nghị đặt dưới quyền chủ tọa của Bộ trưởng Ngoại giao Úc Gareth Evans.
Với sự tham dự của các bộ trưởng đến từ 12 quốc gia, hội nghị kết thúc với lời cam kết sẽ tổ chức hội nghị hàng năm tại Singapore và Hàn Quốc.
Trong số 12 quốc gia sáng lập APEC năm ấy, có tới 6 quốc gia ASEAN là Indonesia, Thái Lan, Philippines, Singapore, Brunei và Malaysia.
Năm 1998, 3 năm sau khi chính thức trở thành thành viên ASEAN, Việt Nam cũng chính thức trở thành thành viên của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương.
Tiến một bước quan trọng trong lộ trình hội nhập quốc tế.
Dấu mốc quan trọng của Việt Nam trong APEC chính là việc đảm nhiệm thành công vai trò Chủ tịch APEC năm 2015.
Với việc đăng cai tổ chức hội nghị cấp cao APEC lần thứ 14, Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao Kinh tế APEC lần thứ 18.
Cùng hơn 100 sự kiện đưa ra triển vọng dài hạn về hướng tới mục tiêu hình thành khu vực thương mại tự do của toàn khu vực châu Á Thái Bình Dương FTAAP.
Như vậy có thể thấy Việt Nam nói riêng và khối ASEAN nói chung có vai trò và đóng góp rất quan trọng trong hoạt động và thành công chung của APEC.
Và sau 11 năm, việc Việt Nam lần thứ hai là chủ nhà của hội nghị cấp cao APEC năm 2015.
Một lần nữa khẳng định vị thế của chúng ta trong ngôi nhà chung của khu vực châu Á Thái Bình Dương.
đây cũng được coi là trọng điểm ngoại giao của việt nam trong năm hai nghìn mười bảy
Ngày nay, APEC có trách nhiệm cùng hợp tác để giải quyết các vấn đề thách thức toàn cầu.
Đây là cơ hội để thúc đẩy và phát triển các quan hệ hợp tác của các nền kinh tế thành viên APEC.
Tôi mong rằng những gì mà chúng ta có thể đạt được trong năm APEC 2017 tới đây.
Sẽ tạo tiền đề và động lực mạnh mẽ cho sự phát triển của APEC.
Tôi rất kỳ vọng vào những ý tưởng mới được đưa ra để những ưu tiên trong năm APEC 2017 đã được xác định đi vào hiện thực.
Trên tinh thần tạo động lực mới, hướng tới tương lai chung như mục tiêu APEC 2017 đã đề ra.
Chúng ta kỳ vọng.
APEC 2017 sẽ là một bước tiến mới nữa trong quá trình phát triển này, tập trung vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp.
Có thể nói, những ưu tiên của APEC năm 2017 như giá nguyên liệu giảm, thương mại toàn cầu và chính sách tiền tệ.
Tài khóa thắt chặt, tăng trưởng kinh tế và thương mại giảm, cạnh tranh địa chính trị, khủng bố, tội phạm xuyên quốc gia.
An ninh mạng, bất bình đẳng, nghèo đói, dịch bệnh và biến đổi khí hậu.
Cũng là những thách thức mà các quốc gia trong khu vực Đông Nam Á.
Cũng như khối ASEAN phải đối mặt.
Chính vì vậy, việc chuẩn bị tốt nội dung cho APEC lần này được nước chủ nhà đặc biệt quan tâm.
Trong bối cảnh tình hình thế giới có nhiều biến động, kinh tế của khu vực và quốc tế vẫn đang trong quá trình hồi phục chậm chạp sau khủng hoảng.
Vai trò của APEC đang đặt ra những thách thức không nhỏ.
Việc đăng cai tổ chức các hoạt động APEC 2017 của Việt Nam cũng đặt ra nhiều trọng trách lớn.
Là nước chủ nhà APEC 2017, Việt Nam đã khẳng định sự phát triển năng động.
Trong lĩnh vực kinh tế, văn hóa xã hội và tham gia tích cực trong các hoạt động trên trường quốc tế.
Đà Nẵng, mảnh đất hội tụ thiên thời địa lợi nhân hòa.
Thành phố duyên hải miền Trung với sức hút kỳ lạ tỏa ra từ con người và thiên nhiên.
Với lợi thế về hệ thống giao thông, cơ sở hạ tầng, dịch vụ, du lịch phát triển.
Kinh nghiệm tổ chức những sự kiện quốc tế, đã vinh dự trở thành thành phố tổ chức tuần lễ cấp cao APEC 2017.
Việc Đà Nẵng được chọn chính là phần thưởng hết sức ý nghĩa cho những nỗ lực trong 20 năm đổi mới và phát triển của thành phố.
Về cơ sở vật chất như là các trung tâm hội nghị quốc tế, sân bay, trung tâm báo chí quốc tế và hệ thống chỉnh trang đường xá đô thị.
Thành phố Đà Nẵng cũng đã hoàn thành được 70% và thành phố rất cố gắng để đến hết tháng 6 năm 2014.
Thì chúng tôi đã sẵn sàng để đón các cái đoàn tiền trạm đầu tiên của các thành viên APEC.
Tôi nghĩ rằng đây là một cơ hội rất tốt cho Việt Nam khi là nước chủ nhà APEC.
Đặc biệt là khi tuần lễ cấp cao của APEC được tổ chức tại Đà Nẵng.
Đà Nẵng là một thành phố tuyệt vời, hệ thống cơ sở hạ tầng rất tốt.
Ngoài ra với các hội nghị cấp cao được tổ chức tại Nha Trang, Thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Vinh, Hạ Long.
Các nước thành viên APEC có thể thấy Việt Nam là một đất nước năng động, không chỉ trong phát triển kinh tế mà còn trong cả phát triển văn hóa xã hội.
Là nước chủ nhà APEC 2017, dự kiến Việt Nam phải chuẩn bị tổ chức cho khoảng 200 hội nghị, cuộc họp lớn nhỏ.
Trong đó có 20 hội nghị cấp bộ trưởng trở lên và tuần lễ cấp cao.
Như vậy, Việt Nam phải chuẩn bị cơ sở vật chất, an ninh, y tế, chỉnh trang đường phố rất chu đáo, khắp cả nước từ Bắc vào Nam.
Vừa để quảng bá bảo đảm thành công của các hội nghị, vừa để bạn bè có cơ hội tiếp cận, kết nối với các doanh nghiệp địa phương, quảng bá đất nước.
Tôi đánh giá cao những sáng kiến của Việt Nam trong việc tổ chức.
APEC 2017. Vấn đề đầu tiên là việc đầu tư quan tâm tới con người.
Vì như thế cho phép mọi người dân đều có cơ hội bình đẳng như nhau trong việc tiếp cận các nguồn thông tin. Innovation and new technologies. I think Vietnam has.
Vấn đề thứ hai là việc thúc đẩy phát triển kinh tế thương mại và đầu tư.
Như vậy là với việc định hướng các chính sách rõ ràng thì sẽ đáp ứng được nhu cầu của người dân và doanh nghiệp trong thời đại công nghệ thông tin.
Và chúng tôi cũng đánh giá cao việc Việt Nam đặt hướng ưu tiên trọng tâm vào vấn đề an ninh lương thực.
Và với việc hội nghị lần thứ nhất quan chức cấp cao APEC đang diễn ra thành công tại Nha Trang.
Đã mở đầu cho năm APEC Việt Nam 2017, khởi động công tác chuẩn bị cho tuần lễ cấp cao vào tháng 11 tại Đà Nẵng.
Có thể nói, Việt Nam đã khởi đầu đầy thuận lợi cho APEC 2015.